Liên quan đến vụ ngư dân trên các ghe cào ở thị xã Hà Tiên manh động bắt giữ 8 cán bộ gồm công an, biên phòng, huyện đội, huyện An Minh và 3 người địa phương đang làm nhiệm vụ tuần tra giữ gìn an ninh trật tự trên biển thuộc huyện An Minh, tỉnh Kiên Giang.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện An Minh, tỉnh Kiên Giang đã thực hiện lệnh bắt tạm giam 7 đối tượng về hành vi chống người thi hành công vụ và bắt giữ người trái pháp luật.
Các đối tượng gồm Lê Ngọc Thực, Thái Quốc Xuyên, Nguyễn Trọng Sơn, Nguyễn Văn Cường, Nguyễn Khắc Hùng, Danh Lượt và Hà Văn Hòa.
Trước đó vào lúc 22 h ngày 2 tháng 7, tại vùng biển thuộc xã Vân Khánh Tây, huyện An Minh, tỉnh Kiên Giang, lực lượng biên phòng phối hợp với công an và huyện đội trưng dụng phương tiện của ngư dân địa phương để đi tuần tra.
Trong quá trình tuần tra, phát hiện 4 phương tiện cào trong phạm vi nhận khoán của người dân, làm hư hỏng một số dụng cụ khai thác thủy sản.
Nên tổ tuần tra tạm giữ giấy tờ và mời về trạm biên phòng Kim Quy để làm việc.
Trên đường về, có khoảng 27 ghe cào đuổi theo khống chế và bắt giữ toàn bộ các thành viên trong đoàn, gồm 5 cán bộ, chiến sĩ biên phòng, 2 đồng chí công an, một đồng chí huyện đội, một dân quân và hai ngư dân cho mượn phương tiện tuần tra.
Sau khi nhận được tin báo, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh phối hợp với lực lượng công an đã huy động tàu tuần tra tổ chức tìm kiếm.
Đến 17 h ngày 3 tháng 7, các phương tiện đã đưa số người bị bắt giữ vào trạm biên phòng Pháo Đài, thị xã Hà Tiên để trao trả.
Trong quá trình điều tra, cơ quan công an xác định 7 đối tượng này có hành vi bắt giữ người trái pháp luật và chống người thi hành công vụ nên ra lệnh bắt tạm giam để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ nhóm thanh niên gồm hàng chục tên tham gia ẩu đả tại một tiệm cà phê trên đường Hàm Nghi, khu vực trung tâm thành phố Hồ Chí Minh vào chiều tối ngày 7 tháng 7 khiến hai người bị thương.
Vào sáng ngày hôm qua, Công an quận 1 đã tạm giữ 9 đối tượng, trong đó có hai đối tượng cầm đầu nhóm thanh niên hung khí trực tiếp hành hung.
Hai đối tượng cầm đầu nhóm thanh niên lao vào quán cà phê truy sát trên đường Hàm Nghi, phường Nguyễn Thái Bình, quận 1 là Hoàng Quốc Việt 17 tuổi và Nguyễn Vũ Đan 16 tuổi.
Quá trình điều tra cho thấy hai nhóm thanh niên đã có mâu thuẫn với nhau từ trước.
Vào chiều tối ngày 7 tháng 7, gần 30 thanh thiếu niên cùng với gậy gộc tuyếp sắt đến khu vực đường Hàm Nghi hẹn nhóm đối thủ để nói chuyện.
Thấy nhóm đối thủ trong quán cà phê, một số người trông xe, Việt và Đan cùng với hơn chục thanh niên cầm hung khí lao vào quán đánh túi bụi bốn thanh niên của nhóm đối thủ đang ngồi ở tầng 1, khiến cả quán náo loạn.
Hai trong số đó bị thương nặng được người dân đưa vào bệnh viện Sài Gòn cấp cứu.
Ngay sau cuộc ẩu đả, băng nhóm do Việt và Đan cầm đầu nhanh chóng rời khỏi hiện trường.
Công an thu giữ một khẩu súng ngắn bắn đạn bi.
Quá trình truy tìm, Công an quận 1 đã bắt Việt và Đan đang lẩn trốn tại Bình Thuận và lần lượt bắt giữ thêm 7 đối tượng khác đã tham gia cuộc ẩu đả nói trên.
Thưa quý vị, thời gian gần đây trên địa bàn tỉnh Yên Bái liên tiếp xảy ra nhiều vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản mà nạn nhân chủ yếu là người dân ở các địa bàn vùng sâu, vùng xa, vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Loại tội phạm này cũng đang có chiều hướng gia tăng.
Đòi hỏi sự vào cuộc tích cực hơn nữa của lực lượng chức năng để phòng ngừa và đấu tranh có hiệu quả với loại tội phạm này.
Ở thị trấn Mậu A, huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái đã mua của một nhóm đối tượng với giá gần chục triệu đồng.
Nếu hành vi của bọn chúng không kịp thời bị công an huyện Văn Yên phát hiện và ngăn chặn, thì chắc chắn gia đình bà và một số hộ kinh doanh khác trên địa bàn đã mất đi một số tài sản không nhỏ.
các đối tượng thường lợi dụng đánh vào cái nòng thác
Cái lòng tham của những người chủ kinh doanh để thực hiện hành vi lừa đảo của mình.
Đối tượng có nhiều phương thức thủ đoạn mới, thay đổi cái phương thức nó liên tục.
Những người chủ buôn bán kinh doanh trên địa bàn huyện cũng về am độ các độ về hiểu biết về góc độ về pháp luật và phương thức thủ đoạn nó còn chưa được hiểu biết sâu.
Mục tiêu các đối tượng lừa đảo nhắm đến thường là các gia đình, hộ kinh doanh buôn bán.
Với thủ đoạn cho các đối tượng giả làm người đi quảng cáo, bán các sản phẩm và hứa hẹn sẽ chia hoa hồng rất cao cho người giới thiệu và bán được sản phẩm.
Sau đó các đối tượng còn lại giả làm khách đến các địa điểm này hỏi mua các sản phẩm đó với số lượng lớn và nhờ các chủ hộ kinh doanh buôn bán mua hộ.
Tiếp đó, đối tượng còn lại sẽ đem sản phẩm đến bán cho các chủ cửa hàng với giá rất cao so với giá sản phẩm gốc.
Để tạo niềm tin cho các nạn nhân, các đối tượng này thường khoe khoang mình là người quen hoặc họ hàng của các lãnh đạo địa phương.
Sau khi nhận được tiền từ nạn nhân, các đối tượng này nhanh chóng trốn khỏi địa bàn.
Tối ngày 31 chúng tôi có ở trong một nhà nghỉ ở Hoa Lâm ở Yên Bái.
Và những cá nhân ông đã phân nhau ra để cho một người đi trước để đi dán tờ rơi quảng cáo về cà phê.
Vì hôm đấy Định là đi dán buổi đầu tiên, hôm sau thì Định có chở tôi.
Xong rồi Định đi chỉ những mối Định đã dán từ hôm trước.
Tôi quay lại và vào nhà bà Xuyến để đặt hàng. Tôi có lấy lòng tin của bà Xuyến và lấy số.
Từ đầu năm đến nay, trên địa bàn tỉnh Yên Bái đã xảy ra hàng chục vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Loại tội phạm này cũng đang có chiều hướng gia tăng tại một số địa bàn xã vùng sâu, vùng xa, vùng đồng bào người dân tộc thiểu số.
Bên cạnh đó, công tác nắm tình hình và tuyên truyền về các phương thức, thủ đoạn hoạt động của tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cũng chưa thực sự được cấp ủy chính quyền địa phương quan tâm và chú trọng thực hiện.
Để ngăn ngừa cái loại tội phạm này thì trên địa bàn không phải riêng thị trấn Mậu A.
Mà trên địa bàn các huyện, nhất là các xã vùng sâu vùng xa.
Thì chúng tôi đã có cái tuyên truyền phát động bà con nhân dân là luôn luôn cảnh giác đối với cái số đối tượng này.
Trong việc mà đưa hàng hóa đến để bán.
Tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản luôn đi kèm với những thủ đoạn hết sức tinh vi.
Chính vì vậy mỗi người dân cần tự mình nâng cao ý thức cảnh giác, kịp thời phát hiện và báo ngay cho lực lượng công an.
Khi phát hiện những đối tượng có biểu hiện nghi vấn.
Đồng thời chính quyền địa phương cũng cần tăng cường tuyên truyền để nâng cao ý thức cảnh giác cho quần chúng nhân dân.
Có như vậy mới góp phần giữ vững tình hình an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội ở địa phương.
Một ổ nhóm đối tượng chuyên trộm cắp xe máy vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Lạc, tỉnh Vĩnh Phúc bắt giữ.
Hai đối tượng bị bắt giữ gồm Nguyễn Văn Tư và Nguyễn Văn Hồng cùng chú tại xã Tam Phúc, huyện Vĩnh Tường.
Do cần tiền tiêu xài nên Tư đã rủ Hồng đi trộm cắp tài sản.
Vào ngày 3 tháng 7, chúng trộm cắp một xe máy ở xã Đồng Văn, huyện Yên Lạc.
Tiếp đó vào ngày 5 tháng 7, chúng trộm cắp một xe đạp địa hình ở xã Ngũ Kiên, huyện Vĩnh Tường.
Sau khi nhận được đơn trình báo của bị hại, Công an huyện Yên Lạc đã tổ chức lực lượng tiến hành điều tra xác minh.
Và bắt giữ được Nguyễn Văn Tư và Nguyễn Văn Hồng, thu hồi được tài sản chúng trộm cắp.
Lâu nay, khu chung cư luôn được xem là nơi ít khi xảy ra tội phạm trộm cắp tài sản, bởi nơi đây luôn có lực lượng bảo vệ để canh gác.
Tuy nhiên, thời gian gần đây, nhiều hộ dân đang sinh sống ở chung cư xã Hóa An, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai lại bất an lo lắng vì thường xuyên bị trộm đột nhập lấy tài sản.
Điều đáng nói là nhiều vụ trộm đối tượng thực hiện ngay giữa thanh thiên bạch nhật, gây tâm lý hoang mang và lo lắng cho người dân.
Căn hộ này của gia đình anh Trần Hải Thuận đã hai lần bị các đối tượng đột nhập vào nhà để lấy tài sản.
Thủ đoạn của các đối tượng thường là lợi dụng vào lúc đêm khuya hoặc là ban ngày khi chủ nhà đi làm là dùng kìm cộng lực cắt phá song sắt cửa sổ, đột nhập vào nhà để trộm cắp tài sản.
Sau mỗi lần bị mất trộm, anh Thuận chỉ biết thuê thợ hàn lại các song sắt và mua thêm khóa để khóa. Nhưng anh vẫn không yên tâm vào quãng thời gian mình bước chân đi làm hàng ngày.
Nhà cửa thì nó bị nó lật tung lên, rối mù lên hết.
Những cái nào mà ngóc ngách mình mà có khả năng mà lục mà có tài sản á, là đều bị lật tung lên hết.
Đợt thứ hai thì nó cũng thủ đoạn tương tự, nó vô thì vô trong nhà, đột nhập trong nhà thì cũng có thời gian cũng rất là giống như thời gian rất là dài, nó vô rồi mở cả quạt hút rồi lên hút thuốc trong nhà nữa.
Không chỉ riêng mình anh Trần Hải Thuận mà rất nhiều hộ dân sống ở khu trung cư này cũng bị các đối tượng đột nhập lấy tài sản với thủ đoạn tương tự.
Trước kia thì có những tình trạng trộm lắt nhắt hồi đó thì rất là ít, gần đây rộ lên rất là nhiều.
Và mỗi lần họ đi tới đây họ trộm thì tầm từ 9-10 giờ sáng, và mỗi lần họ trộm là họ trộm 4-5 nhà liên tục.
Là người ta lợi dụng vào cái lúc thời điểm mà bà con đi làm hết.
Cho nên là thời điểm đó là họ tới họ trộm. Lúc đầu thì họ bẻ khóa, sau rồi họ bẻ cửa luôn, họ cắt cửa sổ họ vô luôn.
Khu trung cư xã Hóa An, thành phố Biên Hòa có 232 căn hộ.
Mặc dù khu trung cư này có 3 nhân viên bảo vệ ngày đêm, nhưng tình trạng trộm cắp vẫn còn xảy ra.
Cũng theo công an xã Hóa An thì nguyên nhân xảy ra các vụ trộm cắp ở trung cư trong thời gian qua.
Một phần là do một số căn hộ được cho thuê qua tay nhiều người nên công an khó kiểm soát vấn đề tạm trú tạm vắng.
Mặt khác, nhân viên quản lý, bảo vệ ở đây chưa thực hiện hết trách nhiệm được giao, không nắm được số người đến và người đi hàng ngày.
Điều này vô tình tạo điều kiện cho các đối tượng trà trộn thực hiện hành vi trộm cắp.
Cái công ty IDCO này đó, họ xây dựng lên là họ có trách nhiệm.
Nhưng mà thực chất số bảo vệ này không có lúc nào mà quản lý chặt chẽ ở cái khu vực đó.
Chỉ có 100 hộ thì tôi nghĩ là khoảng chừng 200 đến 250 nhân khẩu.
Nhưng mà họ một cái chung cư không có một cái vành đai.
Phối hợp với bảo vệ ở tại nơi, tại chỗ cùng với công an xã thì cũng gặp rất nhiều là khó khăn.
Số quản lý thì rất là lớn tuổi, không còn trẻ.
Cho nên cái việc mà quản lý thì còn chậm chạp, trễ nải.
Để phòng ngừa tội phạm trộm cắp tài sản xảy ra trong khu trung cư, lực lượng công an đã phối hợp với lực lượng bảo vệ.
Ít hơn, nếu có sẽ là những cơn mưa rông cục bộ trong chiều tối ngày 13.
Do thời tiết được nhận định là sẽ ít mưa hơn các tỉnh vùng núi nên nền nhiệt độ tại đây sẽ giữ ở mức cao.
Nắng nóng có giảm nhưng nền nhiệt độ trưa chiều vẫn có thể đạt được mức là từ 33 đến 37 độ.
Trong khi đó hôm nay và 3 ngày sắp tới thì tại các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Thừa Thiên Huế.
Tiếp tục có nắng nóng với mức độ nhiệt trưa chiều phổ biến là từ 35 đến 38 độ, một số nơi xấp xỉ mức 39 độ.
Do thời tiết không có mưa cùng với mức nhiệt độ lên cao trên 35 độ kéo dài trong ngày nên cảm giác rất nóng bức khi lưu thông ngoài trời.
vì vậy quý vị và các bạn nên nhớ đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
xin chào và hẹn gặp lại
Nắng và bổ sung nước đầy đủ để bảo vệ sức khỏe của mình.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, phía Bắc khu vực sẽ có nắng với nhiệt độ cao nhất đạt ở mức là từ 34 đến 37 độ.
Còn riêng các tỉnh cực Nam từ Khánh Hòa trở vào đến Ninh Thuận và Bình Thuận thì trời bớt nắng nóng hơn.
Với mức nhiệt độ cao nhất trong ngày sẽ thấp hơn phía Bắc khoảng từ 2 cho đến 3 độ.
Chiều tối sẽ có mưa rào xảy ra vài nơi tại tỉnh Bình Thuận.
Khu vực Tây Nguyên và ngày mai thì trời mây thay đổi.
Ngày nắng gián đoạn, chiều tối sẽ có mưa rào và rông rải rác.
Đến ngày 13 và ngày 14 thì ngày có nắng, chiều tối có mưa rào rải rác và có nơi có rông.
Tập trung tại các tỉnh thuộc khu vực phía Nam.
Nhiệt độ ngày đêm giao động là từ 21 đến 32 độ.
Các tỉnh Nam Bộ trong hai ngày 13 và ngày 14, khi đới gió mùa Tây Nam tạm thời suy giảm hơn về cường độ.
Thì mưa tại đây cũng có xu hướng giảm dần về lượng và thu hẹp về diện mưa.
Nên nhiệt độ trưa chiều có xu hướng tăng nhẹ khoảng 1 độ, lên đến mức là 33.
Đến 35 độ.
Bản tin 113 online hôm nay xin được tạm dừng tại đây.